Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu nhân sĩ trí thức.
Chức sắc tôn giáo, dân tộc thiểu số tiêu biểu của thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước luôn xác định đại đoàn kết toàn dân tộc.
Là đường lối chiến lược quan trọng, là nguồn sức mạnh động lực chủ yếu và là nhân tố có ý nghĩa quyết định.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước cũng như công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhận thức sâu sắc vai trò quan trọng của nhân sĩ trí thức, sự đoàn kết các dân tộc, các tôn giáo.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong những năm qua, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm, ban hành nhiều chính sách.
Tạo mọi điều kiện cho các tôn giáo hoạt động bình đẳng, tôn trọng nhu cầu tự do tôn giáo.
Cải thiện, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân, trong đó có đồng bào các dân tộc.
Đồng thời tạo cơ chế điều kiện thuận lợi để đội ngũ trí thức phát huy năng lực trình độ.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng các kết quả nổi bật toàn diện mà thành phố Hà Nội đạt được trong thời gian qua.
Bên cạnh sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, còn có sự đóng góp rất đáng trân trọng của các vị chức sắc.
Trước việc các tôn giáo, đồng bào các dân tộc thiểu số, các vị nhân sĩ, trí thức đang sinh sống.
Làm việc, sinh hoạt tại thủ đô.
Năm 2024 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025, hướng tới Đại hội 14 của Đảng.
Và là năm kỷ niệm 70 năm ngày giải phóng thủ đô.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô, nhất là cộng đồng nhân sĩ.
Trí thức, tín đồ tôn giáo và đồng bào dân tộc thiểu số tiếp tục quán triệt tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò đặc biệt quan trọng của thủ đô Hà Nội.
Tiếp tục thực hiện các chủ trương về vận động, đoàn kết, tập hợp các tổ chức tôn giáo.
Chức sắc, tín đồ sống tốt đời đẹp đạo.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô khơi dậy khát vọng và trách nhiệm phát triển thủ đô Hà Nội.
Ngàn năm văn hiến và anh hùng, thành phố sáng tạo, thành phố vì hòa bình.
Trung tâm đầu não chính trị hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, giáo dục và đào tạo.
Khoa học và công nghệ, kinh tế và hội nhập quốc tế, quyết tâm xây dựng thủ đô Hà Nội trở thành trung tâm.
Động lực thúc đẩy vùng đồng bằng sông Hồng, vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ và cả nước.
Phát triển ngang tầm với thủ đô các nước phát triển trong khu vực.
Chủ tịch Quốc hội cũng mong muốn các đại biểu nhân sĩ, trí thức, chức sắc tôn giáo.
Dân tộc thiểu số tiêu biểu của thủ đô Hà Nội sẽ phát huy hơn nữa vai trò của mình là hạt nhân trong mọi phong trào.
Lan tỏa định hướng, truyền cảm hứng cho các lực lượng xã hội khác, nhất là cho thế hệ trẻ.
Góp phần tích cực vào tiến trình phát triển của thủ đô Hà Nội và của cả nước.